Dự và phát biểu tại phiên khai mạc Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư biểu dương và chúc mừng những thành tích.
Mà tuổi trẻ Việt Nam, công tác hội và phong trào thanh niên Việt Nam đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý, thanh niên cần nhận thức rõ, bên cạnh mặt tích cực, công nghệ thông tin đã và đang tác động mạnh đến thanh niên.
Internet, mạng xã hội có cả thông tin tốt và thông tin xấu.
Các cấp bộ hội cần tuyên truyền, giáo dục, định hướng cho thanh niên đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, góp phần giữ vững bình yên cuộc sống.
Trong thời gian tới, các đồng chí yêu cầu các cấp hội cần tập trung chăm lo củng cố, xây dựng tổ chức hội vững mạnh.
Chuẩn hóa đội ngũ cán bộ hội có chất lượng, trưởng thành từ phong trào thanh niên, phát huy vai trò đầu tàu, gương mẫu của cán bộ hội.